Trung tâm xúc tiến du lịch Đà Nẵng cho biết đường bay thẳng đầu tiên kết nối Đà Nẵng với thủ đô Viêng Chăn của Lào.
Sẽ chính thức khai trương từ cuối tháng 3 này, góp phần thúc đẩy các hoạt động giao thương, đi lại và du lịch giữa hai bên.
Đường bay thẳng Đà Nẵng Viêng Chăn sẽ chính thức khai trương ngày 29 tháng 3 tới.
Với tần suất 3 chuyến một tuần vào các ngày thứ ba, thứ năm, chủ nhật bằng máy bay ATR 72 quy mô 70 chỗ ngồi.
Như vậy, hành trình Đà Nẵng Viêng Chăn sẽ chỉ mất 1 giờ 45 phút, giúp khách hàng tiết kiệm đáng kể thời gian so với hiện nay.
Được biết, Sở Du lịch Đà Nẵng và Lào Airlines sẽ tổ chức đoàn farm trip gồm các hãng lữ hành, khách sạn, báo chí đến Đà Nẵng và miền Trung.
Để khảo sát sản phẩm du lịch, trao đổi hợp tác với các doanh nghiệp du lịch Đà Nẵng và ngược lại.